Trong những năm qua, Hội Nông dân tỉnh Ninh Bình đã hỗ trợ nông dân trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Làm giàu trên quê hương của mình, góp phần thay đổi diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc.
Và đến nay, các cấp hội tỉnh Ninh Bình đã xây dựng được hơn 300 mô hình giảm nghèo bền vững.
Trực tiếp giúp đỡ trên 5 hộ nông dân vươn lên thoát nghèo, làm ăn khá giả.
Giúp cho trên 1 triệu hộ nghèo có thêm nguồn lực để phát triển sản xuất.
Ông Bùi Văn Ngũ cũng như nhiều nông dân khác ở xã Gia Lâm, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Rất phấn khởi vì đã thoát nghèo, ổn định cuộc sống từ việc chuyển đổi diện tích trồng lúa kém hiệu quả.
Sang trồng đào nhờ các chương trình, dự án, nguồn vốn của các cấp hội giúp nông dân. Tôi trồng sau mà chắc được khoảng chục năm nay rồi. Mà đây cái diện.
Tích của tôi đây là có 2 sào 9 thôi, mà năm nay tôi trồng được khoảng cỡ hơn 300 cây, 230 đến 250 cây. Thì tôi thấy hiệu quả kinh tế nó rất cao. Từ một vùng quê nghèo có nhiều khó khăn, song nhiều năm qua.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân huyện miền núi Nho Quan, tỉnh Ninh Bình luôn năng động, sáng tạo.
Kinh tế phát triển khá, tốc độ tăng sản xuất bình quân là 10% một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 2,55%, đời sống vật chất của đồng bào dân tộc tiếp tục được cải thiện.
Nông thôn có nhiều đổi mới. Chúng tôi tập trung vào các cái mô hình phát triển kinh tế mà nó đã có hiệu quả từ trước đến nay, có cái triển khai.
Hỗ trợ để nhân diện tất cả các cái mô hình nào mà có hiệu quả ở đặc thù từng vùng, từng khu vực.
Mà đến nay đã có cái thu nhập và có cái sức lan tỏa và được bà con nhân dân đón nhận.
Thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục liên kết với các ngân hàng thương mại.
Để làm sao mọi người dân, nhất là nông dân, có nhu cầu vay vốn để phát triển sản xuất.
Hỗ trợ bà con về cái bao tiêu sản phẩm, giới thiệu cho bà con những cái mẫu.
Hiện nay, Hội Nông dân tỉnh Ninh Bình nhận vốn ủy thác từ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng Ngân hàng Chính sách Xã hội cho trên 23 hộ nông dân vay với số tiền gần 3 tỷ đồng để phát triển sản xuất.
Từ nguồn quỹ hỗ trợ nông dân đã giúp trên 26 lao động có việc làm, thu nhập ổn định.
Giảm hộ nghèo, tăng hộ giàu, giải quyết việc làm và xây dựng nông thôn mới.